Trong các ngày từ ngày 9 đến ngày 14 tháng 3, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử vụ án lừa đảo.
Chiếm đoạt hơn 430 tỷ đồng của ba ngân hàng: Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại chúng Việt Nam PVcombank.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Á, Việt Á Bank, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Quốc dân NCB.
Vụ án này kéo dài từ năm 2018 đến nay, từng được đưa ra xét xử nhưng nhiều lần bị tòa án hoãn phiên tòa và trả hồ sơ để điều tra bổ sung.
Tại vụ án này, bị cáo Nguyễn Thị Hà Thành, trú tại phường Lê Đại Hành, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Cùng 25 bị cáo khác bị Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội truy tố về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trong số này có tới 17 bị cáo nguyên là lãnh đạo, nhân viên của ba ngân hàng PVcombank, Việt Á Bank và NCB.
Các bị cáo này bị cáo buộc đã lợi dụng các lỗ hổng trong thẩm định tài sản, không thẩm định hồ sơ chặt chẽ.
Nhằm vi phạm các quy định về cho vay, chiếm đoạt hàng trăm tỷ đồng của ngân hàng.
Phiên tòa sẽ tiếp tục kéo dài trong 10 ngày tới.